Các đồng nghiệp của tôi tại cơ quan phân tích gen xác nhận với tỷ lệ tới 90% sau khi phân tích trình tự gen.
Địa điểm xuất phát và tình huống di chuyển khiến chúng tôi kết luận sự xuất hiện của chủng mới.
Phát ngôn viên Viện Václav Rika nói thêm rằng mẫu xét nghiệm sẽ được chuyển cho Viện Nghiên cứu Quốc gia để xác nhận.
Bộ Y tế Đan Mạch thông báo nước này nhiều khả năng đã tìm thấy chủng Omicron trong hai người trở về từ Nam Phi.
Giới chức có cơ sở để nghi ngờ rằng đây là hai ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên ở Đan Mạch, Bộ trưởng Bộ Y tế Magnus Heunicke nói.
Tuy nhiên, các trường hợp này chỉ được xác nhận sau khi hoàn tất giải trình tự gen trong vài ngày tới.
Viện Sức khỏe Hà Lan RIVM nhận định có những ca nhiễm biến chủng Omicron trong 61 trường hợp dương tính nCoV trên hai chuyến bay từ Nam Phi.
Đáp xuống sân bay Schiphol vào hôm 26 tháng 11.
Phát ngôn viên của RIVM cho biết, cơ quan này gần như chắc chắn một số ca dương tính đã mang biến chủng mới.
Nhưng sẽ cần kiểm tra thêm để bảo đảm tính chính xác.
Giới chức từ chối cho biết có bao nhiêu ca nghi nhiễm chủng Omicron trong số người dương tính nCoV.
Biến chủng B.1.1.529 được ghi nhận lần đầu tiên ở Nam Phi ngày 24 tháng 11.
Một số ca nhiễm khác cũng được phát hiện tại Botswana, Bỉ, Israel.
và đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO họp khẩn sau đó 2 ngày và đổi tên biến chủng này thành Omicron.
Xếp vào danh sách biến chủng lo ngại do khả năng lây nhiễm cao hơn Delta.
Omicron có 32 đột biến trong protein gai, phần mà hầu hết các loại vaccine sử dụng để tạo ra hệ thống miễn dịch chống nCoV.
Đột biến protein gai có thể ảnh hưởng tới khả năng nhiễm bệnh và tốc độ lây lan của virus.
Cũng như khiến tế bào miễn dịch khó tấn công mầm bệnh hơn.
Giới khoa học đang chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng Omicron và có cần điều chỉnh vaccine COVID-19 hiện tại hay không.
Mỹ và Liên minh châu Âu EU từ ngày 29 tháng 11 bắt đầu cấm chuyến bay từ Nam Phi và khu vực lân cận.
Bốn nước Đông Nam Á gồm Malaysia, Thái Lan, Philippines và Singapore đã siết chặt đi lại với các nước phía Nam châu Phi.
Yêu cầu cách ly người nhập cảnh trong những ngày qua.
Anh cũng cấm nhập cảnh đối với người đến từ Nam Phi và năm nước láng giềng.
Những động thái tương tự đã được áp dụng tại Australia.
Nhật Bản, Ấn Độ, Iran, Brazil và Canada.
Israel dự kiến cấm toàn bộ người nước ngoài nhập cảnh từ đêm 28 tháng 11.
Trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới đóng cửa hoàn toàn biên giới để ngăn nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập.